Sạt lở đất thì diễn ra vào 8 giờ sáng nay, mang theo hàng ngàn mét khối đất đá vùi lấp nhiều căn nhà.
Thông tin chúng tôi có được đến thời điểm hiện tại thì có 3 người đã bị chết, nhiều người bị thương.
Hiện lực lượng chức năng thì đang tìm cách cứu hộ một nạn nhân bị vùi lấp mất tích dưới căn nhà.
Vụ sạt lở xảy ra sau một trận mưa rất lớn.
Vào sáng sớm hôm nay, hàng ngàn mét khối đất đá đã vùi lấp nhiều căn nhà và các tuyến đường dẫn vào các khu dân cư thuộc thôn Thành Phát, xã Phước Đồng, thành phố Nha Trang.
Mưa có mấy cơn nhưng cái cơn sau cùng 7:30 8 giờ cơn dữ dội nhất. Tôi vừa đứng đây là có cái bà. Ở trên.
Trên nhà đứng thấy cả đồ đạc trên này nó trôi đường chiếu rồi người trôi theo lũ.
Nhà con tôi đây, nhà con tôi đây.
Mà trong khi á là nước nó vô là nó xối qua bên kia thì tôi cũng lật đật tôi cứu một cái cô đây mà cứu không kịp.
Xong bắt đầu trên nó sổ xuống là tôi vừa an cái là bà đi luôn.
Rồi bắt đầu là tôi cứu thằng cháu ngoại tôi với là ông rể.
Mà nước lên tới đây, tôi nhờ hai cậu thanh niên như vậy nè, vô khiêng giùm cháu tôi ra.
Cháu tôi mới 4 tháng thôi.
Xong bắt đầu vừa đưa ra là qua gỡ bên đây, bắt đầu là ông rể tôi là vô khiêng vừa ra tới cửa đây là nó ụp tường một cái ầm.
Thì cái nhà bên đây nó xối xuống thì hai vợ chồng chính là thoát không có kịp.
Lực lượng chức năng gồm công an, quân đội, chính quyền địa phương đã khẩn trương tiếp cận đưa nhiều người bị thương ra khỏi hiện trường.
Hiện một người đàn ông ngoài 70 tuổi tên là Chín hiện được xác định là đang mất tích.
Các lực lượng chức năng đang tập trung công tác tìm kiếm cứu nạn.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, lực lượng quân đội, lực lượng cảnh sát cơ động và quần chúng nhân dân tại khu vực.
Đã tiến hành chủ yếu là đào bới bằng tay vì xe cơ giới giờ không tiếp cận được.
Trời thì mưa, đá thì nó sạt xuống rất là nhiều.
Cho nên là cán bộ chiến sĩ đang phân vùng và làm cái công tác cứu nạn rất là khẩn trương.
Để đảm bảo về thời gian cũng như là đáp ứng cái điều kiện thời tiết sắp mưa trở lại.
Các lực lượng chức năng ngoài việc đẩy nhanh tìm kiếm cũng đang hỗ trợ người dân di rời ra khỏi vùng nguy hiểm.
Tỉnh Khánh Hòa đang tiếp tục tăng cường lực lượng chức năng đến hiện trường tổ chức cứu nạn.
Vì thời tiết còn đang mưa to và địa hình phức tạp, nguy cơ tiếp tục xảy ra sạt lở.
Vâng, theo thông tin chúng tôi vừa nhận được từ Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh Khánh Hòa.
Thì đã có ít nhất 12 người tử vong trong vụ sạt lở này.
Cụ thể 5 nạn nhân ở xã Phước Đồng, 3 nạn nhân ở phường Vĩnh Hòa, 2 nạn nhân ở phường Vĩnh Trường.
Và hai nạn nhân ở phường Vĩnh Thọ.
Nhiều nơi ở thành phố Nha Trang sáng nay cũng bị ngập sâu do mưa lớn.
Bên cạnh đó thì mưa lớn cũng đã khiến cho nhiều đoạn đường sắt Bắc Nam qua thành phố Nha Trang bị ngập sâu.
Buộc phải phong tỏa và ngừng chạy tàu để đảm bảo an toàn.
Từ đêm qua đến sáng nay, mưa lớn đã gây ngập sâu trong nội đô thành phố Nha Trang.
Và các tuyến đường sắt tại ga Nha Trang thuộc phường Phước Tân.
Công ty quản lý đường sắt Phú Khánh cho biết, sau 20 năm, lần đầu tiên ga Nha Trang mới bị ngập sâu.
Đường sắt đã phong tỏa từ sáng đến nay.
Không chỉ ga Nha Trang bị ngập mà nhiều đoạn đường ray thuộc hai khu Nha Trang Lương Sơn và Nha Trang Cây Cầy.
Trên tuyến đường sắt Bắc Nam cũng bị ngập.
Đường sắt Bắc Nam đã bị phong tỏa, tạm ngừng chạy tàu để đảm bảo an toàn.
Vào lúc gần 9 giờ sáng nay, một đoàn tàu SE7 chạy hướng Hà Nội Sài Gòn khi đến ga Lương Sơn buộc phải dừng lại.
Gần 40 hành khách tại ga Nha Trang được ngành đường sắt hoàn trả tiền vé để đi phương tiện khác.
Do ông Nguyễn Văn Long, 42 tuổi, ở thôn Tuyết Diêm 2, xã Bình Thuận điều khiển, khiến ông Long tử vong tại chỗ.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, dự án xây dựng huyện lộ 19 đoạn qua xã Đức An do Ủy ban nhân dân huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh làm chủ đầu tư.
Mặc dù đang trong thời gian thi công, nhưng người dân đã phát hiện hàng loạt sai phạm.
Có hay không việc chủ đầu tư bắt tay với đơn vị tư vấn giám sát để rút ruột công trình?
Sau đây là tìm hiểu của phóng viên.
dự án xây dựng huyện lộ mười chín
dự án xây dựng huyện lộ mười chín đoạn qua xã đức an huyện đức thọ
Theo thiết kế, đất nền đường phải được lấy từ mỏ đất tại xã Đức An.
Tuy nhiên, đơn vị thi công là công ty cổ phần xây dựng Hợp Lực có địa chỉ tại Hà Nội lại lấy vật liệu từ một mỏ đất đá xây dựng nông thôn mới ở xã Đức Dũng.
Nguyên nhân là do trữ lượng của mỏ và thứ hai là năng lực của đơn vị cấp vật liệu là về máy móc và thiết bị xe vận chuyển.
Không đáp ứng được cái yêu cầu tiến độ mà công trường đề ra.
Theo ghi nhận của phóng viên tại hiện trường, phần lớn vật liệu nhà thầu sử dụng đắp nền đường là nguồn đất bazan.
Trong khi đó, theo như thiết kế, đối với tuyến đường chính phải được đắp bằng đất đồi K95, tuyến đường phụ phải là đất K98.
Việc sử dụng đất không đảm bảo đã khiến nền đường sau khi lu lèn đã xuất hiện nhiều điểm sụt lún, rạn nứt cao su.
Bên cạnh đó, đơn vị thi công còn sử dụng loại đá 2x4 để thi công kênh mương thủy lợi, không phải đá 1x2 trong.
Theo quy định, tất cả các loại vật liệu trước khi đưa vào xây dựng đều phải được chủ đầu tư, đơn vị tư vấn giám sát nghiệm thu.
Phải chăng hai đơn vị này đã thiếu trách nhiệm giám sát công trình?
Có một đoạn công nhân không để ý và giám sát, đơn vị thi công hơi lơ là đã thi công sắt thép và vật liệu không đảm bảo.
Thì đơn vị đã cho xử lý, đập bỏ và làm lại.
Chủ đầu tư là cũng giao cho đơn vị tư vấn giám sát.
Thực tế là cái thời gian đầu là đơn vị.
Là phối hợp cũng không tốt với chủ đầu tư, có cái thái độ là lơ là, làm việc không thiếu tinh thần trách nhiệm, dẫn đến là cũng xảy ra một số sai sót. Dự án này có chiều dài 11 km với kinh phí trên 98 tỷ đồng do Ủy ban Nhân dân huyện Đức Thọ làm chủ đầu tư.
Đơn vị tư vấn giám sát là công ty cổ phần tư vấn kỹ thuật và xây dựng sông La.
Trước thực trạng trên, khiến người dân đặt ra nhiều nghi vấn về sự buông lỏng quản lý của các đơn vị có liên quan.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lào Cai vừa phát hiện bắt giữ một đối tượng đang có hành vi tàng trữ trái phép hai bánh heroin.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Lý Văn Đanh sinh năm 1969, trú tại xã Bản Cầm, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai khai nhận.
Vào tối ngày 16 tháng 11, Đanh có nhận của một người đàn ông không rõ tên tuổi hai bánh heroin, tổng trọng lượng gần 700 g để mang đi bán với giá 360 triệu đồng.
Nếu chót lọt, Đanh sẽ được nhận 36 triệu đồng.
Khi chưa kịp thực hiện đã bị lực lượng công an bắt quả tang tại nhà riêng ở thôn Bản Lọt, xã Bản Cầm, huyện Bảo Thắng.
Tại khu vực biển Hang Đầu Gỗ, Hạ Long, Quảng Ninh, đoàn trinh sát số 1 Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã kiểm tra và phát hiện tàu QN 8838 có dấu hiệu vi phạm.
Tại thời điểm kiểm tra, trên tàu có hai người do ông Trần Biên Hòa trú tại Xuân Trung, Xuân Trường, Nam Định làm thuyền trưởng.
Tàu đang vận chuyển khoảng 500 tấn than, không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Quyết định tạm giữ tăng vật, phương tiện và bàn giao toàn bộ cho Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Tiếp theo, biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Phạm Văn Học, sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại đội 6 xã Tiêu Sơn, huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ.
Về tội làm, tàng trữ, vận chuyển, lưu hành tiền giả, ngân phiếu giả, công trái giả.
Còn về tội cướp giật tài sản, Công an thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Phùng Thị Thủy, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Ngô Đồng, huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định.
Cao 1m65, sống mũi thẳng, mắt đen và có sẹo chấm cách 1 cm trên trước mép trái. Và đối tượng Vì Văn So, sinh năm 1968, hộ khẩu thường trú tại xã Mai Hạ, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình, bị công an huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình ra quyết định truy nã về tội trộm cắp tài sản. Đối tượng này cao 1m75, sống mũi thẳng, dái tai vuông góc và có nốt ruồi cách 2 cm dưới trước.